Sinh mạng của rất nhiều em nhỏ trong thời gian vừa qua, mà gần đây nhất là vụ tai nạn đuối nước xảy ra vào ngày 2 tháng 5 tại khu vực Suối Voi, Thừa Thiên Huế, đã cướp đi sinh mạng của một học sinh lớp 12. Đó tiếp tục là lời cảnh báo về nguy cơ.
Mất an toàn tại các điểm sông suối trong những ngày nắng nóng này, khi mà lượng du khách quá đông khiến cho công tác cứu nạn cứu hộ rơi vào cao điểm quá tải và sự chủ quan thiếu những kỹ năng cần thiết thì lại luôn hiện hữu. Đây là vị trí xảy ra vụ tai nạn đuối nước thương tâm cách đây không lâu. Độ sâu ở đây là gần 3 mét. Nạn nhân là một nam sinh cùng đi với 30 học sinh khác. Thời điểm xảy ra vụ tai nạn khá sớm, vắng khách và nạn nhân không được trang bị phương tiện bảo hộ.
Theo quan sát của phóng viên, tại khu du lịch với chiều dài khoảng 1 km đã được bố trí lực lượng và các trang thiết bị cứu hộ cứu nạn.
Thời gian cao điểm, lượng du khách đổ về khu vực này lên tới hàng nghìn lượt người.
Gây quá tải và khó khăn cho công tác cứu nạn cứu hộ.
Khi chỉ với 8 nhân viên túc trực. Theo như chúng tôi nghĩ thì vẫn đáp ứng được, nhưng mà trong những cái ngày mà cao điểm thì rõ ràng không không đáp ứng được, bởi vì lượng khách về.
Cũng theo đơn vị này, dù đã được nhắc nhở liên tục.
Nhưng nhiều du khách vẫn chưa mấy quan tâm đến những lời cảnh báo.
Những tấm biển này xem ra không phát huy hiệu quả.
Cái vấn đề là xô đẩy nhau, có những người không biết bơi lặn nhưng mà nghịch ngợm để đưa xuống thì cũng xảy ra, rồi uống rượu bia nhiều vô mà xuống tắm cũng xảy ra. Và chúng tôi là đề nghị là khách hàng là phải mặc áo phao vào để tắm nếu những người không biết bơi. Nhưng mà thực ra có cả những người không biết bơi hay là biết bơi thì cũng khó mà mình phát hiện được. Theo thống kê, riêng trong những ngày nghỉ lễ,
Tại khu vực này đã xảy ra 9 vụ tai nạn tương tự khác nhưng được cứu hộ kịp thời.
Thừa Thiên Huế hiện có khoảng 6 điểm du lịch sông suối thác được quản lý và nhiều điểm tự phát khác.
Từ những thực tế trên cho thấy, nguy cơ mất an toàn luôn hiện hữu.
khi mà ý thức của du lịch không được tạo ra
Cũng như những quy định về an toàn của các khu du lịch chưa được coi trọng.